9 giờ sáng ngày hôm qua, trạm thu giá BOT quốc lộ 1 Tiền Giang, gọi tắt là trạm BOT Cai Lậy, đã chính thức hoạt động trở lại.
Sau gần 3 tháng tạm ngưng khi bị các tài xế và dư luận phản đối cho rằng là trạm đặt sai vị trí và thu phí thì quá cao.
Tuy nhiên, chỉ sau thời gian ngắn hoạt động thì lái xe tiếp tục phản đối, gây ùn tắc cục bộ, khiến cho nhà đầu tư phải chọn giải pháp tình thế.
Đó là xả trạm khi tình hình ùn tắc giao thông trên quốc lộ 1 bắt đầu chuyển biến xấu hơn.
12 h 45 phút cùng ngày, sau hơn 3 tiếng hoạt động trở lại, trạm BOT Cai Lậy đã phải xả trạm do nhiều tài xế tiếp tục trả tiền lẻ gây ùn tắc kéo dài.
Từ khoảng 15 h 30 phút đến cuối giờ chiều, tình hình giao thông tại trạm thu phí BOT Cai Lậy vẫn diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an có mặt tại hiện trường phải vất vả để đảm bảo trật tự.
Đến 16 giờ, tình trạng kẹt xe cả hai hướng trên quốc lộ 1 đoạn gần trạm BOT Cai Lậy vẫn xảy ra hết sức nghiêm trọng.
Khoảng 16 giờ 30 phút, trạm BOT Cai Lậy lại tiếp tục xả trạm. Lực lượng cảnh sát cơ động được điều động giữ trật tự tại trạm.
Trạm thu phí BOT Cai Lệ chính thức thu phí từ ngày 1 tháng 8.
Tuy nhiên, các tài xế cho rằng vị trí đặt trạm không hợp lý, mức phí quá cao nên phản đối bằng cách đưa tiền lẻ gây kẹt xe, buộc trạm phải xả trạm nhiều lần.
Đến ngày 15 tháng 8, trạm phải ngừng thu phí cho đến nay.
Sau nhiều cuộc làm việc giữa các cơ quan chức năng, cuối cùng một phần yêu cầu của tài xế được đáp ứng.
Chủ đầu tư đồng ý giảm phí qua trạm.
Do ảnh hưởng của việc khai thác bừa bãi, thêm vào đó do thời tiết mưa lớn kéo dài từ đầu tháng 11 đến nay.
Đã làm cho đoạn kè ở km 206+20 quốc lộ 27 thuộc địa bàn thôn Phú Thuận 3, thị trấn Đran, huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng bị sạt lở.
Nhằm khắc phục tình hình nói trên, đồng thời tạo điều kiện cho các phương tiện giao thông qua lại trên tuyến đường quốc lộ 27 an toàn.
Chi cục Quản lý Đường bộ 4, Thanh tra Giao thông Cục Đường.
Bộ đã phối hợp với Phòng Kinh tế Hạ tầng huyện Đơn Dương và Ủy ban nhân dân huyện thị trấn Đoan.
Tập trung phương tiện và nhân lực lao động, tiến hành giải tỏa, tháo dỡ toàn bộ tấm đan lắp đặt qua mương dẫn nước.
Do doanh nghiệp tư nhân Thạch Thảo tự xây lắp, dẫn đến làm sạt lở bờ kè đường quốc lộ 27.
Đồng thời tập trung vật tư để chuẩn bị khắc phục lại khu vực bị sạt lở trên quốc lộ 27, đảm bảo an toàn cho các phương tiện qua lại.
Với mong muốn cung cấp thêm các kênh hỗ trợ cho người dân, du khách trong việc sử dụng xe buýt.
Tổng đài Dịch vụ Công Đà Nẵng, tổng đài 1022 cho biết đã phát triển tiện ích tra cứu thông tin xe buýt qua tin nhắn SMS hoặc ứng dụng Zalo.
Theo đó, thông qua việc cung cấp địa chỉ và điểm đến điểm đi muốn đến bằng cú pháp cài đặt sẵn.
Ứng dụng sẽ tự động trả lời thông tin đến người tiêu dùng.
Bên cạnh đó, ứng dụng cũng sẽ cung cấp thông tin về các xe buýt sắp đến trạm chờ để người dùng có thể chủ động đón xe.
Tiện ích có thể được sử dụng qua tin nhắn SMS, cước nhắn tin là 1.500 đồng một tin trên bất cứ máy điện thoại nào.
Hoặc miễn phí qua ứng dụng Zalo trên điện thoại thông minh.
Quyết định tăng giá vé gửi xe trong sân bay Tân Sơn Nhất và thí điểm xe buýt CNG sử dụng khí nén thiên nhiên thân thiện.
Với môi trường tại thành phố Hồ Chí Minh là những chính sách mới có hiệu lực từ tháng 12 năm 2000.
Theo đơn vị đầu tư nhà giữ xe trong sân bay Tân Sơn Nhất, thực hiện quyết định của Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Từ ngày hôm nay mùng 1 tháng 12, giá giữ xe máy, ô tô sẽ tăng so với trước đây.
Cụ thể, mức giá giữ xe máy trong 4 giờ đầu là 6.000 đồng một lượt, mức giá cũ là 5.000 đồng một lượt trên 8 giờ.
Bốn giờ tiếp theo là 1.000 đồng. Như vậy, giá trông giữ xe máy không chỉ tăng so với mức giá cũ mà thời gian tính cũng rút ngắn hơn.
Với ô tô từ 4 đến 8 chỗ, giá trông giữ trong 90 phút đầu là
mươi đồng một lượt, mỗi giờ tiếp theo tính thêm 5 đồng.
Ô tô từ 9 đến 25 chỗ, giá trông giữ là 40.000 đồng một lượt trong 90 phút đầu, sau đó mỗi giờ tính thêm 15.000 đồng.
Cũng từ ngày hôm nay mùng 1 tháng 12, Hợp tác xã Vận tải 19 tháng 5 thành phố Hồ Chí Minh sẽ đưa 24 xe buýt sử dụng khí nén thiên nhiên.
Thân thiện với môi trường đi vào hoạt động với tổng kinh phí đầu tư 55,2 tỷ đồng.
Số xe buýt trên sẽ hoạt động trên tuyến số 18 với lộ trình Bến Thành quận 1, Phường Hiệp Thành quận 12.
Với số lượng hành khách tối đa 60 người một xe.
Điểm mới của loại xe buýt này là có 5 ghế được thiết kế dành cho người khuyết tật, phụ nữ mang thai, người già và trẻ em.
Chỗ lên xuống xe được thiết kế sàn bán thấp, hai bậc thang, tạo thuận lợi cho hành khách.
Được lắp đặt camera và hệ thống thông báo chạm dừng trên suốt hành trình.
Hơn 7.600 là số người chết.
số tàn nạn giao thông trong mười một tháng năm hai nghìn mười bảy
Số tai nạn giao thông trên cả nước giảm ở cả ba tiêu chí so với cùng kỳ năm 2019.
Thưa quý vị, mỗi ngày Hà Nội thải ra từ 5.500 đến 6.000 tấn rác, trong đó có tỷ lệ không nhỏ là bao bì ni lông.
Và để túi ni lông có thể phân hủy được thì phải mất hàng trăm năm.
Và hiểu rõ điều này, Hội Phụ nữ phường đã cùng với Ban công tác mặt trận khu dân cư số 5 phường Giáp Bát.
Vận động nhân dân tham gia phong trào nói không với túi ni lông ngày Chủ nhật.
Đáng mừng là mô hình này đã được sự đón nhận rất lớn của cộng đồng dân cư nơi đây.
Đặc biệt là các bà mẹ thuộc hội phụ nữ của phường.
Với việc làm nhỏ này thì các mẹ, các bà đã đóng góp rất lớn cho việc giảm thiểu rác thải ni lông tác động tới môi trường trong tương lai.
Thịt tráng nhá. Này cho nó ngon này. Ừ. Không, cô có làm rồi, cô không lấy túi ni lông đâu. Cô không lấy túi ni lông. Vâng.
Ừ, bao tiền?
Từ chối đựng đồ thực phẩm bằng túi ni lông, thay vào đó là sử dụng làn để đi chợ. Cháu cho bà ba quả. Vâng.
Những hình ảnh này đã trở nên quen thuộc tại phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai, Hà Nội. Hơn.
450 hội viên Hội Phụ nữ phường Giáp Bát thời gian qua đã tích cực tham gia vào mô hình nói không với túi ni lông ngày Chủ nhật.
Ở đây các bà con đi chợ là hầu như là người ta dùng làn.
Dùng làn đi chậm.
Chứ không dùng đến túi ni lông nữa. Đấy.
Nên là bọn em một ngày có khi nhiều lúc bọn em không phải mua túi ni lông.
Ở phường chúng tôi là các chị chấp hành rất là tốt.
Mà tôi thấy là cái phong trào này, cái thứ nhất là cái túi ni lông nó không phân hủy được, nó sẽ làm ô nhiễm môi trường.
Cái thứ hai nữa là chị em người ta thấy là xanh sạch đẹp.
Thì sau này ta còn truyền đạt cho con cháu chúng mình, vận động chúng nó.
Để chúng nó đi, chúng nó dùng những cái này cho quen.
Chứ không bây giờ cái gì.
Mỗi người hàng chục cái túi ni lông một ngày thì tôi không hiểu là rồi cái túi ni lông vứt đi đâu.
Chúng tôi đi chợ thì mang làn hoặc mang cái túi đi thì cũng rất là nhẹ nhàng mà trực tiếp bỏ vào.
Rồi về nhà thì nó cũng không có gì là mất vệ sinh cả.
Vẫn là như thế thôi.
Cho túi ni lông vào nó nhiều quá, nó gây ra sau này là thế giới thì cũng tràn ngập những cái túi ni lông mà nó không phân hủy được.
Thì lúc đấy sẽ ra sao?
Thấy là nó rất là có tác dụng.
Trong cái việc bảo vệ môi trường.
Không chỉ tuyên truyền bà con nói không với túi ni lông ngày Chủ nhật.
Mà hầu hết các ngày trong tuần.
Chị em đều tích cực đi đầu trong việc hạn chế sử dụng túi ni lông.
Đặc biệt để có thể tiện lợi trong quá trình sử dụng.
Hội Phụ nữ phường Giáp Bát đã tạo nên túi tiện lợi.
Thay thế cho chiếc làn cồng kềnh.
Phụ nữ chúng tôi thì được trong câu lạc bộ thì được phát cái túi để gọi là túi không sử dụng túi ni lông khi đi chợ.
Về cái túi này thì nó rất là thuận lợi.
Nó có một cái túi nhỏ và một cái túi lớn.
Cái túi nhỏ thì khi chúng tôi đi chợ chúng tôi gấp gọn vào cho vào túi.
Thế mà khi nào mà đi tập thể dục ấy thì cho vào túi.
Khi tập thể dục xong thì chúng tôi đi chợ, chúng tôi dỡ cái túi ra để bỏ các thứ.
Và như vậy thì là thứ nhất là nó rất là tiện lợi.
Thứ hai là rất gọn, không đi tập thể dục cũng được, đi chơi cũng được, đi đâu cũng được.
Và lúc cần đi chợ thì chúng tôi lại bỏ nó ra để đựng các thứ cần thiết.
Không chỉ tích cực tham gia mô hình Ngày Chủ nhật không túi ni lông.
Hội Phụ nữ phường Giáp Bát còn tích cực sinh hoạt câu lạc bộ Sống Xanh.
Và cũng từ câu lạc bộ Sống Xanh, nhiều hoạt động, nhiều chương trình đã được phát động hết sức ý nghĩa.
503 sạch, xóa bỏ nhiều chân rác trên địa bàn dân cư.
Không sử dụng túi ni lông thì nó phải là sự vào cuộc của toàn cộng đồng.
Chứ cũng không phải là chỉ riêng hội đứng lên.
Hội phụ nữ và các nhóm sống xanh sẽ là đi đầu trong cái phong trào đấy.
Tuy nhiên thì các công tác tuyên truyền vận động.
Cũng phải là cái công tác mà.
Phải được luôn được duy trì và được thực hiện thường xuyên.
Thời gian qua, việc vận động hạn chế sử dụng túi ni lông luôn được các cấp các ngành quan tâm.
Tuy nhiên, hiệu quả vẫn chưa đạt được rõ rệt.
Và điều chắc chắn, nếu mô hình nói không với túi ni lông ngày Chủ nhật được nhân rộng.
Đặc biệt đến với các hội phụ nữ trong cả nước thì chắc chắn hiệu quả sẽ được.

Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin An ninh ngày mới của chúng tôi sáng ngày hôm nay.
Xin chào và hẹn gặp lại.